Từ nay đến cuối năm 2018, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh sẽ khuyến khích các doanh nghiệp.
Luân phiên thực hiện các chương trình khuyến mãi, giảm giá từ 10% đến 49% để kích cầu tiêu dùng.
Tạo nhiều sự lựa chọn trong mua sắm, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, phát triển.
Trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Để bảo đảm nguồn cung các mặt hàng thực phẩm cho thị trường những tháng cuối năm 2022.
Và dịp Tết dồi dào, hiện nay các doanh nghiệp sản xuất và phân phối đang tiến hành rà soát lại nguồn hàng.
Tăng cường ứng vốn cho đối tác để phát triển sản lượng, ổn định giá cả đối với các nhóm hàng.
Thực phẩm tươi sống, thực phẩm chế biến và hàng công nghệ phẩm.
Ngoài ra, Sở Công Thương tp Hcm đang làm việc với các tỉnh thành chọn sản phẩm.
Để tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa nhằm tạo không gian mua và bán các mặt hàng đặc sản.
Hàng nông sản, thực phẩm tươi sống và chế biến đạt chuẩn an toàn, có truy xuất nguồn gốc.
Hàng thủ công mỹ nghệ và hàng tiêu dùng có tiềm năng xuất khẩu.
Khuyến khích các doanh nghiệp luân phiên thực hiện các chương trình khuyến mãi giảm giá từ 10% đến 49%.
Để kích cầu tiêu dùng, tạo nhiều sự lựa chọn trong mua sắm, thúc đẩy sản xuất, kinh doanh phát triển.